Tại Nhà hát lớn Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã phối hợp với Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ và nhóm đại sứ Pháp ngữ tại Hà Nội.
Tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế Pháp ngữ 20 tháng
Buổi lễ là dịp tôn vinh cộng đồng Pháp ngữ trong việc thúc đẩy hợp tác và đoàn kết vì hòa bình và phát triển thế giới.
Có vai trò và vị thế ngày càng tăng trên trường quốc tế.
Trong năm qua, Việt Nam đạt được những thành tựu quan trọng trong việc phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Bảo vệ độc lập chủ quyền lãnh thổ, giữ vững môi trường hòa bình, đẩy mạnh hội nhập quốc tế.
Đánh dấu những bước phát triển tốt đẹp trong quan hệ Việt Nam và cộng đồng Pháp ngữ.
Việt Nam luôn chú trọng thúc đẩy quan hệ hợp tác với cộng đồng Pháp ngữ.
Phù hợp với đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ.
Chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Tại buổi lễ, đại diện khu vực châu Á Thái Bình Dương của Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ, ông Eric Normand Thibault đã đánh giá cao cam kết của Việt.
Nam đối với Pháp ngữ, nhấn mạnh vai trò của tiếng Pháp trong đời sống quốc tế, hoan nghênh việc Việt Nam tăng cường tham gia.
Các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc, đặc biệt tại một số nước Pháp ngữ.
Khẳng định Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam trong lĩnh vực này.
Sau buổi lễ, một chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc sắc đã được tổ chức với sự tham gia.
Của các nghệ sĩ Haiti, Wallonie, Bruxelles, Thụy Sĩ và Việt Nam.